Lúc 20 giờ ngày 17 tháng 5 vừa qua, lễ trao danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai đã chính thức diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội.

Thời gian phát động, đã có hàng trăm doanh nghiệp và sản phẩm thuốc nộp hồ sơ đăng ký tham gia bình chọn danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai. Các doanh nghiệp tham gia bình chọn danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt phải đáp ứng các yêu cầu, tiêu chí khắt khe mà ban tổ chức đưa ra.
Trong hàng trăm doanh nghiệp và sản phẩm thuốc nộp hồ sơ đăng ký, Hội đồng bình chọn đã lựa chọn ra được 18 doanh nghiệp và 68 sản phẩm thuốc xuất sắc nhất để trao danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ.
Hai. Phát biểu tại buổi lễ trao danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan đã một lần nữa khẳng định về sự quan trọng của ngành dược Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Y tế cho hay, trong những năm qua, ngành dược đã có cố gắng rất lớn, sản xuất trong nước đã đáp ứng khoảng 60% nhu cầu thuốc.

Cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam do Bộ Chính trị phát động, Bộ Y tế đã xây dựng và triển khai đề án Người Việt Nam ưu tiên dùng thuốc Việt Nam.
Và coi đây là một trong những giải pháp quan trọng nhằm hỗ trợ cho ngành dược Việt Nam phát triển một cách bền vững.
Trong những năm vừa qua, ngành dược đã có cố gắng rất lớn, sản xuất trong nước đã đáp ứng khoảng 60% nhu cầu thuốc cho công tác phòng và chữa bệnh cho nhân dân.
Các nhà máy dược phẩm đã cố gắng đầu tư thiết bị máy móc hiện đại, tuyển dụng và đào tạo nguồn nhân lực cao.
Cùng với việc thiết lập đồng bộ hệ thống quản lý chất lượng để có thể sản xuất được cả vaccine, sinh phẩm, các dạng bào chế công nghệ cao.
Chất lượng thuốc ngày càng được nâng cao, trong khi giá thành rẻ hơn so với thuốc ngoại nhập cùng loại.
Tính đến nay, có hơn 62.000 cơ sở bán lẻ, 238 nhà máy sản xuất thuốc tân dược đạt tiêu chuẩn UGMP, 17 nhà máy sản xuất đạt tiêu chuẩn EU GMP và tương đương.
Với hơn 170 doanh nghiệp nhập khẩu, kinh doanh dịch vụ bảo quản và hơn 5.000 cơ sở bán buôn thuốc.
Với những đóng góp ấy, danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt được Bộ Y tế trao tặng với mục đích ghi nhận và tôn vinh các doanh nghiệp sản xuất thuốc trong nước.
Có nhiều sản phẩm thuốc điều trị hiệu quả, thị trường lớn, được người dân tin dùng và các sản phẩm thuốc có nguồn gốc xuất xứ tại Việt Nam mà thực tế đã được sử dụng và chứng minh hiệu quả trong phòng bệnh, chữa bệnh.
Thông qua đó, phát huy vai trò của các doanh nghiệp, khơi dậy tinh thần tự hào, tự tôn dân tộc của người dân Việt Nam, xây dựng văn hóa sản xuất kinh doanh và sử dụng thuốc sản xuất tại Việt Nam, góp phần to lớn vào sự nghiệp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe toàn dân của ngành y tế.
Tham gia hội đồng bình chọn danh hiệu Ngôi sao thuốc Việt lần thứ hai gồm các chuyên gia, nhà quản lý có uy tín, có trình độ chuyên môn cao và am hiểu sâu về ngành dược cũng như lĩnh vực điều trị lâm sàng.